Đoàn khảo sát của Ban chỉ đạo đề án Trung ương 6 do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Vừa có buổi khảo sát tại Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về đề án tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã kiến nghị nhiều vấn đề liên quan đến tinh giản biên chế.
Cơ cấu lại bộ máy công chức, yêu cầu sắp xếp lại các đầu mối tuyến huyện.
Sáp nhập một số trung tâm, cơ sở y tế, đoàn thể hội đặc thù.
Những kiến nghị của huyện Hoàng Hóa đã được thảo luận cởi mở tại buổi khảo sát.
Một số chủ trương đường lối huyện Hoàng Hóa hiểu chưa đúng đã được giải thích rõ ràng cụ thể.
Đánh giá cao những ý kiến khách quan tại cơ sở, đoàn khảo sát sẽ ghi nhận, tập hợp lại.
Để từ đó Trung ương có thể đưa ra những lựa chọn và quyết định tối ưu nhất.
Phát biểu kết luận, đồng chí Trương Thị Mai khẳng định.
Làm tốt những vấn đề này là yêu cầu tiên quyết để bàn tiếp đến đề án giải quyết tiền lương.
Để đáp ứng tình hình mới, việc đưa ra định hướng, nghiên cứu thực hiện thí điểm hợp nhất.
Một số cơ quan Đảng, Nhà nước tương đồng về chức năng nhiệm vụ là cần thiết.
Nhưng không được tách rời nguyên tắc đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ.